Khắc phục hậu quả do mưa lũ ở các tỉnh miền Trung. Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 6 giờ ngày 13 tháng 10, lực lượng chức năng đã thông báo, kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 52.000 phương tiện với gần 230.000 lao động.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam đã tổ chức sơ tán gần 22.000 hộ với hơn 66.000 người.
Để khắc phục hậu quả do mưa lũ và ứng phó với những diễn biến phức tạp của bão số 7, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các bộ, ngành, địa phương tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình có người chết, mất tích, cứu chữa người bị thương, hỗ trợ lương thực, thực phẩm, vệ sinh môi trường, nhà ở, nước sạch cho người dân bị thiệt hại, đảm bảo khám chữa bệnh cho người dân vùng lũ, khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, phục hồi sản xuất.

Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 4 cm sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Quang Tuyến sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại ấp 6, xã Thạnh Phước, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.